Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, trong hai ngày 28 và 29 tháng 12.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác, trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi, trời rét, vùng núi và Trung Du rét đậm, có nơi rét hại.
Từ ngày 30 tháng 12 đến ngày mùng 3 tháng 1 năm 2020, Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm trời rét, riêng ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 1 năm 2020 trời rét.
Khu vực thủ đô Hà Nội trong hai ngày 28 và 29 tháng 12 có mưa vài nơi, trời rét.
Từ ngày 30 tháng 12 đến mùng 3 tháng 1 năm 2020, có mưa vài nơi, đêm và sáng trời rét.
Riêng ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 1 năm 2020 trời rét.
Trong 7 ngày tới, mực nước trên các sông chính khu vực Bắc Bộ biến đổi chậm và ở mức thấp.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 12, khu vực Trung Bộ có mưa vài nơi.
Bắc Trung Bộ trời rét. Từ đêm 30 tháng 12 đến ngày 3 tháng 1 năm 2020, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to. Phía Bắc đêm và sáng trời rét. Mực nước các sông ở Trung Bộ giảm dần.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ ngày 28 tháng 12 năm 2019 đến ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Phổ biến ít mưa, ngày trời nắng. Mực nước các sông ở khu vực Tây Nguyên giảm dần.